Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội tiếp tục diễn ra phiên tòa xét xử nhóm cựu lãnh đạo Tổng công ty xây dựng công trình giao thông.
Tổng công ty xây dựng công trình giao thông 1 gọi tắt là Cienco 1.
Hội đồng xét xử đã tập trung làm rõ hành vi không tính giá trị thực tế quyền sử dụng đất vào giá trị doanh nghiệp khi cổ phần hóa.
Từ đó gây thiệt hại cho nhà nước hàng chục tỷ đồng liên quan đến việc đưa giá trị quyền sử dụng 4 khu đất liên quan vào giá trị doanh nghiệp.
Theo cáo trạng, trong quá trình cổ phần hóa, nhóm lãnh đạo Cienco 1 và các bị cáo thuộc công ty kiểm toán A và C.
Đã xác định 4 khu đất tại thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Tiền Giang và Gia Lai là tài sản cố định vô hình với tổng giá trị là 12,6 tỷ đồng.
Tuy nhiên, số tài sản này sau đó được Hội đồng định giá tài sản tố tụng hình sự tại 4 địa điểm trên xác định vào năm 2013 có tổng giá trị là hơn 67,4 tỷ đồng.
Với mục đích đẩy nhanh tiến độ cổ phần hóa Cienco 1, cựu tổng giám đốc Cienco 1 Cấn Hồng Lai và cựu chủ tịch hội đồng thành viên Cienco 1 Phạm Dũng.
Đã thực hiện trái quy định của pháp luật, thực hiện trái các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Bộ Giao thông Vận tải.
Liên quan đến việc đưa giá trị quyền sử dụng 4 khu đất nêu trên vào giá trị doanh nghiệp khi cổ phần hóa.
Về nội dung này, bị cáo Lai khai.
Quy định việc thẩm định giá phải căn cứ vào giá đất của thị trường.
Nhưng quan điểm của công ty kiểm toán A và C lại đưa ra mức giá tạm tính theo giá của năm 2011 2012 là hơn 12 tỷ đồng.
Về phần mình, bị cáo Phạm Dũng thừa nhận sai phạm của mình liên quan đến việc gây thất thoát hơn 54 tỷ đồng.
Do xác định giá đất không đúng với thực tế đối với.